Tổng cục Thống kê vừa công bố chỉ số tiêu dùng tháng 11 năm 2015.
Theo đó, CPI tháng 11 năm 2019 tăng 0,96% so với tháng trước, mức tăng cao nhất của chỉ số giá tháng 11 trong 9 năm gần đây.
Cụ thể, CPI tháng 11 năm 2019 tăng 0,96% so với tháng trước, tăng 3,78% so với tháng 12 năm 2018.
Tăng 3,52% so với cùng kỳ năm trước.
Theo Tổng cục Thống kê, nguyên nhân chính làm cho chỉ số giá tiêu dùng CPI tăng là do tác động của dịch tả lợn châu Phi.
Khiến nguồn cung thịt lợn giảm, kéo theo giá thịt lợn và thực phẩm chế biến từ thịt tăng cao.
Bình quân 11 tháng năm 2019, CPI tăng 2,57% so với cùng kỳ năm 2018.
Đây là mức tăng bình quân 11 tháng thấp nhất trong 3 năm gần đây.
Lạm phát cơ bản tháng 11 năm 2019 tăng 0,3% so với tháng trước, tăng 2,18% so với cùng kỳ.
Lạm phát 11 tháng năm 2019 tăng 1,94% so với cùng kỳ.